Khoảng mười năm trước, xã Cốc Mì, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai là điểm nóng của tình trạng phụ nữ bỏ đi khỏi địa phương.
Thời gian gần đây, do đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động, tình trạng này đã có xu hướng giảm.
Tuy nhiên, vẫn còn không ít những câu chuyện buồn khi mà những người phụ nữ dứt áo đi tìm vận may bên kia biên giới.
Và sa chân vào cạm bẫy của những kẻ buôn người.
6 năm là quãng thời gian đủ dài để nhiều câu chuyện đi vào quên lãng.
Nhưng khoảng thời gian ấy lại chưa đủ để chị Sùng Thị Dở quên đi những ngày tháng chị bị rụ rỗ.
Bỏ gia đình, vượt biên làm thuê rồi lấy chồng mới bên kia biên giới.
4 tháng sau, chị tìm cách bỏ trốn về nhà và cũng từ bỏ giấc mộng đổi đời bằng con đường xuất cảnh trái phép.
Mình biết là mình sai rồi, họ bảo mình lấy chồng thì chỉ việc ngồi hưởng thụ thôi, không phải làm gì cả.
Nhưng lấy về rồi thì họ bắt mình làm việc rất khổ, không làm được.
Thì họ dọa bán cho người khác, mình sợ quá nên phải trốn về.
Giống như chị Dở, tuy nhiên nhiều người phụ nữ ở Cốc Mì không được gặp may mắn như vậy.
Chính cháu dâu của chị 4 năm trước trong một chuyến đi làm thuê bên nước bạn đã bị lừa và bán đi.
Mẹ mất tích, bố xa vào con đường tệ nạn phải đi cải tạo, bỏ lại con thơ cho họ hàng chăm sóc.
Mặc dù những năm gần đây, số phụ nữ bỏ đi khỏi địa phương ở Cốc Mì không còn nhiều như trước.
Tuy nhiên, để chấm dứt tình trạng này thì.
Hết sức khó khăn.
Hiện tại bây giờ là đã nắm bắt được một số thông tin để do là một số là nó.
Do nhận thức kém mà nó tự đi.
Còn một số thì nó do là con người nó tự lười biếng.
Rủ rú đi để qua bên kia thì đã.
Bị bên kia bán thì họ không cho về.
Không phải là người xa lạ.
Tôi là người hầu như là không phải là người xa đâu.
Người là thành hàng xóm với nhau.
người là thần thiếp với nhau
Nguyên nhân của việc phụ nữ bỏ nhà đi khỏi địa phương là do nhận thức còn hạn chế.
Chưa lường được hết rủi ro tiềm ẩn.
Bên cạnh đó, kinh tế khó khăn khiến không ít chị em dễ dàng bị rụ rỗ vượt biên.
Sự ra đi của họ đã để lại nỗi buồn cho người thân trong gia đình.
Để lại những đứa trẻ bơ vơ, thiếu bàn tay chăm sóc của người mẹ.
Và cuộc sống mới bên kia biên giới chưa hẳn đã là thiên đường.
Nếu chẳng may chị em sa chân vào cạm bẫy của bọn buôn người.